Ngày 3 tháng 10, Hội nghị Trung ương 8 khóa 12 bước sang ngày làm việc thứ hai.
Ban chấp hành Trung ương thảo luận tại hội trường về báo cáo tình hình kinh tế xã hội.
Và ngân sách nhà nước năm 2018, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Và dự toán ngân sách nhà nước năm 2019.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì hội nghị, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ điều hành phiên thảo luận.
Bày tỏ nhất trí cao với báo cáo của Ban Cán sự Đảng Chính phủ.
Các đại biểu tham dự hội nghị cho rằng, mặc dù còn nhiều hạn chế, khó khăn.
Trong bối cảnh tình hình thế giới, khu vực có nhiều biến động, thiên tai bão lũ gây thiệt hại nặng nề.
Chúng ta đã kiểm soát tốt lạm phát, ổn định vĩ mô, đẩy mạnh cơ cấu nền kinh tế.
Đổi mới mô hình tăng trưởng, tập trung chỉ đạo phát triển các ngành, lĩnh vực có tiềm năng.
Lợi thế, ứng dụng công nghệ cao, tạo động lực mới, nâng cao năng suất, chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh.
Tốc độ tăng trưởng đạt cao hơn giai đoạn 2010-2015, chất lượng tăng trưởng được nâng lên.
Bền vững hơn, quy mô nền kinh tế tăng mạnh, các lĩnh vực văn hóa, xã hội, môi trường.
Ứng phó biến đổi khí hậu, cải cách hành chính, phòng chống tham nhũng, lãng phí đạt nhiều kết quả quan trọng.
Quốc phòng an ninh được tăng cường, trật tự an toàn xã hội được bảo đảm.
Đối ngoại và hội nhập quốc tế được đẩy mạnh, vị thế và uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế được nâng cao.
Trên cơ sở kết quả 9 tháng, ước cả năm 2018, chúng ta sẽ đạt và vượt toàn bộ 12 chỉ tiêu, kế hoạch đề ra.
Trong đó có 8 chỉ tiêu vượt, 4 chỉ tiêu đạt. Đáng chú ý, chỉ tiêu xuất siêu là 0,4.
Với tổng kim ngạch xuất khẩu ước đạt 475 tỷ đô la Mỹ, vượt kế hoạch là nhập siêu dưới 3%.
Sẽ là năm thứ ba liên tiếp chúng ta đã xuất siêu.
Tốc độ tăng chỉ số tăng giá tiêu dùng CPI bình quân dưới 4%, vượt kế hoạch trước đó đề ra khoảng 4%.
Bên cạnh đó, tốc độ tăng tổng sản phẩm trong nước GDP 6,7%, đạt kế hoạch đề ra từ 6,5 đến 6,7%.
Ngoài ra, dự trữ ngoại hối đạt kỷ lục trên 60 tỷ đô la Mỹ.
Với kết quả đạt được của năm bản lề 2018, tình hình đất nước trên các lĩnh vực trong 3 năm 2016-2018 phát triển đúng hướng.
Chuyển biến rõ nét hơn giai đoạn trước.
Dự báo chúng ta sẽ đạt được các mục tiêu kế hoạch 5 năm 2016-2020 mà nghị quyết Đại hội Đảng đã đề ra.
Trong đó đến nay 11 chỉ tiêu đạt và vượt.
Việc đạt được kết quả toàn diện trên các lĩnh vực thể hiện sự lãnh đạo, chỉ đạo, điều hành đúng hướng.
Đổi mới, sát sao, quyết liệt của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, cấp ủy chính quyền các cấp, các ngành.
Sự nỗ lực của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta có phần quan trọng củng cố niềm tin.
Tạo không khí phấn khởi trong toàn xã hội, được cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Thảo luận tại hội trường về phương hướng, nhiệm vụ trong thời gian tới.
Các đại biểu tham dự hội nghị lưu ý, thời gian còn lại của năm 2019.
Chúng ta không được thỏa mãn, không được quá lạc quan để chủ quan với kết quả đạt được.
Cần tiếp tục thực hiện quyết liệt, đồng bộ, hiệu quả các nhiệm vụ giải pháp đề ra.
Bám sát diễn biến tình hình quốc tế, trong nước, có đối sách phù hợp, kịp thời.
Đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, tạo thuận lợi hơn nữa cho sản xuất kinh doanh.
Làm tốt công tác phòng chống thiên tai, ứng phó biến đổi khí hậu.
Đẩy mạnh công cuộc phòng chống tham nhũng, lãng phí, bảo đảm an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, nỗ lực phấn đấu thực hiện thắng lợi kế hoạch năm 2019.
Tạo thế và lực tốt hơn cho đất nước vào những năm cuối nhiệm kỳ Đại hội 12.